Tài phát hiện một hộp bằng thiếc bên trong có nhẫn và dây chuyền vàng nên đối tượng đã lấy toàn bộ số tài sản trên.
Để không bị phát hiện, Tài đã sắp xếp lại toàn bộ vật dụng trong nhà như ban đầu nhằm qua mắt cô ruột của mình.
Sau khi trộm được số tài sản trên, Tài đã mang đi bán được 47 triệu đồng.
Số tiền này đối tượng mua một chiếc xe mô tô để sử dụng, phần còn lại thì giữ tiêu xài cá nhân.
Từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản, vừa ra tù vào tháng 7 năm 2016.
Đối tượng Võ Thái Dương sinh năm 1987, ngụ phường 8 thành phố Bến Tre lại tiếp tục ngựa quen đường cũ.
Trước đó ngày 22 tháng 9 năm 2016, do không có tiền tiêu xài, Dương điều khiển xe mô tô đến khu vực ngã tư Tú Điền.
Nằm trên đường Nguyễn Thị Định, phường Phú Khương, thành phố Bến Tre.
Thì thấy anh Bùi Văn Định chạy xe mô tô chở chị Nguyễn Thị Hải Yến.
Trên tay chị Yến có cầm giỏ sách.
Dương liền phóng xe tới, giật giỏ sách của chị Yến rồi tăng ga tẩu thoát.
Khi đến lộ Thầy Cai ở khu phố 1, phường 8, thấy em Lê Võ Thùy Dương là học sinh đi học về.
Dương tiếp tục giật túi sách của em này rồi bỏ chạy.
Nhận được tin báo của các bị hại, qua điều tra truy xét, ngày 26 tháng 9 năm 2016.
Cơ quan công an xác định Võ Thái Dương chính là thủ phạm và tiến hành bắt giữ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Hùng Cường, chú huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Vừa bị công an huyện Tân Châu bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Cường khai nhận vào khoảng 2 giờ ngày 14 tháng 9.
Sau khi đánh bạc về, Cường đột nhập vào quán cà phê ở xã Suối Dây.
Lấy trộm hai tv và ba mắt camera mang đi cất giấu ở nhà người quen.
Sau đó Cường mang đi bán lấy tiền tiêu xài hết.
Công an huyện Tân Châu đã thu hồi toàn bộ tăng vật và trao trả tài sản cho bị hại.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Trước nhu cầu xin việc làm đang rất bức thiết hiện nay.
Không ít đối tượng đã tìm đủ mọi cách để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của những người nhẹ dạ cả tin.
Là phó hiệu trưởng một trường trung học cơ sở.
Có chồng là giám đốc Trung tâm Văn hóa Thể dục Thể thao huyện.
Cộng với những lời đường mật.
Đinh Thị Bích Thủy sinh năm 1980 ở Phố Vàng, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Đã dễ dàng khiến 37 nạn nhân sập bẫy lừa xin việc làm.
Chiếm đoạt số tiền lên tới hơn 6 tỷ đồng.
Chị Nguyễn Thị Thanh Nhàn sinh năm 1989.
Tốt nghiệp hệ trung cấp trường Đại học Hùng Vương.
Khoa giáo dục tiểu học từ năm 2011.
Thông qua người quen giới thiệu.
Chị Nhàn đã tìm gặp và nhờ một người phụ nữ tên Thủy.
Xin biên chế công chức giáo viên với số tiền trên 160 triệu đồng.

Nên em đã tìm đến, em đã liên lạc trước với chị Thủy và có hỏi chị ấy là thế nếu mà lo biên chế thì mình phải có những thủ tục gì. Thì chị bảo là lo cho chị một bộ hồ sơ, mà nếu mà quyết định lo thì phải đưa cho chị ấy cái số.
Tiếp nhận đơn trình báo, Công an tỉnh Phú Thọ đã vào cuộc.
Và nhanh chóng làm rõ chân dung của đối tượng lừa đảo.
Đó chính là Đinh Thị Bích Thủy.
Sinh năm 1980 ở Phú Vàng, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Trưởng trường Trung học cơ sở Tân Minh, xã Tân Minh, huyện Thanh Sơn.
Đinh Thị Bích Thủy khai nhận từ đầu năm 2015 đến nay.
Thủy đã nhận hồ sơ, tiền và hứa xin biên chế công chức nhà nước.
Cho 37 bị hại với số tiền 6 tỷ 160 triệu đồng.
Tuy nhiên, Thủy chưa xin được cho bất kỳ trường hợp nào.
Các bị hại hầu như không quen biết Thủy.
Chỉ nghe thông tin về Thủy là phó hiệu trưởng trường trung học cơ sở Tân Minh.
Có chồng là giám đốc Trung tâm Văn hóa Thể dục Thể thao huyện Thanh Sơn.
Nên đã tin tưởng và chủ động xin số điện thoại và nhờ Thủy xin việc.
Tin tưởng vào những lời hứa hẹn đường mật của đối tượng đưa ra.
Không ít người đã vay mượn.
Thậm chí cầm cố tài sản để có đủ tiền chạy việc.
Trước thực trạng số vụ lừa đảo xin việc làm đang có chiều hướng gia tăng.
Mỗi người dân hãy nâng cao tinh thần cảnh giác.
Đừng nhẹ dạ cả tin để rồi rơi vào bẫy của những kẻ lừa đảo.
Thông qua cái vụ án này thì cơ quan điều tra cũng cảnh báo.
Đối với những ai đã và đang xin biên chế công chức nhà nước.
Thì hãy hết sức cảnh giác và mang gửi hồ sơ đến những cơ quan chức năng có thẩm quyền.
để được xin việc làm
Xét và ra quyết định.
Hiện công an tỉnh Phú Thọ đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Đinh Thị Bích Thủy.
Vì tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Phú Thọ đề nghị ai là nạn nhân trong vụ lừa đảo xin việc làm.
Của Đinh Thị Bích Thủy, hãy đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ trình báo.
Để cơ quan điều tra sớm hoàn tất quá trình điều tra, truy tố đối tượng trước pháp luật.
Các bạn, những ngày vừa qua, thời tiết tại các tỉnh thành miền Bắc khá là oi nóng.
Và độ ẩm ở mức thấp, trưa chiều chỉ vào khoảng 50.
Trong những ngày sắp tới, tại khu vực phía Tây Bắc Bộ có mưa vài nơi, ngày nắng.
Riêng chiều tối và đêm ngày mùng 1, ngày mùng 2, khu vực Tây Bắc có mưa rào rải rác.
Với nhiệt độ phổ biến từ 22 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Nhìn chung thời tiết không gây cản trở nhiều đến các hoạt động ngoài trời.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày sắp tới, trường phân kỳ sẽ suy yếu.
Hơn, nên tại miền Bắc, mặc dù mưa vẫn ít có khả năng xảy ra, nhưng trời sẽ nhiều mây hơn.
Độ ẩm có xu hướng tăng nên thời tiết sẽ bớt phần khô nóng, nhiệt độ giảm nhẹ.
Cao nhất ngày phổ biến khoảng 31 đến 34 độ.
Tại khu vực Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong ngày hôm nay vẫn có mưa rào.
Và rông tại phía bắc khu vực, nhưng lượng mưa sẽ giảm nhanh dần.
Còn trong 3 ngày sắp tới, mưa không nhiều, ngày có nắng, nhiệt độ cũng ít biến động.
giao động từ 32 đến 35 độ.
Thời tiết khô ráo.
Thuận lợi cho các hoạt động hong phơi, chế biến nông sản của bà con nông dân.
Còn tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho tới Ninh Thuận và Bình Thuận.
Do hoạt động của giải mây rông nên tại đây trời chuyển nhiều mây hơn.
Ngày còn nắng gián đoạn và mưa rào có thể xảy ra bất chợt trong ngày.
Nên các bạn hãy lưu ý mang theo các vật dụng che mưa hữu ích.
Về tình hình nhiệt độ, do có mưa nên nền nhiệt độ tại đây không cao.
Nhìn chung sẽ không vượt quá ngưỡng 33 độ.
Nhiệt độ tương đối là dễ chịu.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và dông rải rác, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 21 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ trong những ngày sắp tới vẫn duy trì những cơn mưa rào và dông.
với lượng mưa tập trung chính về thời điểm chiều tối, đêm và sáng.
Và không loại trừ khả năng một số điểm sẽ có lượng mưa khá.
Nên bà con cần lưu ý chủ động che chắn cho cây trồng.
Vật nuôi và khi lưu thông.
Cần cảnh giác với các đoạn đường trũng thấp hoặc các khu vực đang xây sửa thi công.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 29 đến 33 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.